Trong những năm qua, hàng nghìn chiếc cầu treo dân sinh đã được xây dựng ở khắp các tỉnh thành phố trên cả nước, giúp người dân đi lại thuận lợi, an toàn và phát triển kinh tế địa phương.
Đến hết năm 2018 sẽ phấn đấu hoàn thành 850 chiếc cầu dân sinh cho 50 tỉnh thành trên cả nước, là mục tiêu mà Tổng cục Đường bộ đưa ra ngay trong những ngày đầu năm mới Mậu Tuất.
Chúng tôi trở lại thôn Thả Tò, xã Hùng Sơn, huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn sau 2 năm chiếc cầu treo dân sinh lớn nhất cả nước hoàn thành.
Đây là cây cầu thả tò dài 200 mét với giá trị gần 14 tỷ đồng. Cây cầu giúp cho hàng trăm học sinh, giáo viên không phải qua bè mảng, lội suối đến trường khi bão lũ.
Cuộc sống sinh hoạt, sản xuất của nhân dân được thuận lợi hơn rất nhiều.
Có cây cầu rồi hàng hóa đi lại được dễ dàng hơn. Cuộc sống bây giờ khấm khá hơn nhiều.
Trước kia thì đi lại rất khó, bây giờ thì đi lại dễ thôi, xe máy vù phát là đi qua hết ngay.
Từ lâu ở các vùng hẻo lánh này.
Người dân vẫn phải di chuyển qua sông bằng bè mảng làm từ cây tre, cây chuối.
Đi lại khó khăn khiến cho việc giao thương kinh tế cũng khó khăn hơn.
Chính vì vậy, để giúp bà con vùng sâu, vùng xa đi lại thuận lợi.
Năm 2018, tỉnh Lạng Sơn phấn đấu sẽ là một trong những địa phương tiên phong hoàn thành.
Đặt tiêu chí chất lượng, tuổi thọ của công trình cầu dân sinh.
Lạng Sơn thì cũng hứa với Bộ, với Tổng cục Đường bộ rồi, phấn đấu dự án LRAM là đi trước và sẽ là một trong tỉnh tiên phong.
Thế thì tổng số dự án, tổng số cầu trong dự án LRAM, Lạng Sơn cũng là một trong tỉnh được Bộ ưu tiên nhiều so với các tỉnh khác.
Chúng tôi cũng làm 2/3 đã triển khai rồi.
Mà ngay từ mùng 6 Tết là mấy cái công trình chính đã được các nhà thầu triển khai.
Thế chỉ đạo của sở là cố gắng phấn đấu làm vượt tiến độ.
Xây dựng các cây cầu dân sinh mang giá trị nhân văn lớn thuộc dự án.
Quản lý tài sản đường bộ địa phương do Ngân hàng Thế giới hỗ trợ.
Trong năm 2017, Tổng.
Đường bộ đã triển khai quyết liệt xây dựng được gần 300 cầu phục vụ người dân đi lại.
Và trong năm 2018 phấn đấu làm gần 1.000 cầu dân sinh trên 50 tỉnh, thành phố.
Góp phần đưa khoảng 1.200 trên 3.200 cầu theo đúng kế hoạch.
Cái này thì tôi cũng mong rằng trong từ nay năm 21 thì xong 2003.
Và cái dự án này thì nó còn gần 2.000 cầu nữa đã được duyệt trong dự án.
Tôi cũng hy vọng rằng khi chúng ta làm tốt được cái giai đoạn đến 21.
Thì sẽ được nhà nước.
Tiếp tục cho chính phủ cho vay của Ngân hàng Thế giới.
Cũng như đối ứng của chính phủ.
Thì sẽ làm hết được cái 4.145 cầu của toàn cái dự án này.
Thì có một cái ý nghĩa rất lớn đối với người dân.
Ngay trong những ngày đầu xuân Mậu Tuất.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu các tỉnh, thành phố khác trên cả nước.
Cùng đồng loạt gia quân đẩy nhanh tiến độ thi công.
Các đơn vị liên quan giám sát chặt chất lượng công trình.
Để dự án quản lý tài sản đường bộ địa phương thật sự có hiệu quả.
Phục vụ người dân.
Đi lại, thuận lợi và phát triển kinh tế địa phương.